Một, Hội nghị toàn quốc tổng kết công tác tổ chức xây dựng Đảng năm 2017, triển khai nhiệm vụ năm 2018 đã khai mạc tại Hà Nội. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự và chỉ đạo hội nghị.
Kể từ sau Đại hội 12 của Đảng đến nay và năm 2017 vừa qua, toàn ngành tổ chức xây dựng Đảng đã thể hiện quyết tâm cao, nỗ lực lớn, đi đôi với đổi mới phong cách, lề lối, phương pháp, thái độ làm việc, đồng thời đã huy động được sức mạnh chung để hoàn thành một khối lượng lớn công việc.
Từ những nhiệm vụ thường xuyên cấp bách đến những nội dung công việc quan trọng, trong đó có nhiều việc mới, khó, nhạy cảm, phức tạp. Điều này đã góp phần vào những thành tựu chung của đất nước trong năm 2017, nhất là củng cố và tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Hội nghị toàn quốc ngành tổ chức xây dựng Đảng năm 2018 với tinh thần trách nhiệm, tâm huyết, thẳng thắn, nghiêm túc, tập trung trí tuệ sẽ đi sâu phân tích đánh giá, trao đổi nhiều nội dung, bao gồm đánh giá những mặt được, chưa được của ngành tổ chức.
Xây dựng Đảng trong năm qua, nguyên nhân và bài học kinh nghiệm, điều chỉnh phương pháp, phong cách, lề lối làm việc, giải pháp khắc phục những hạn chế, yếu kém, nhất là trong công tác cán bộ và quản lý đội ngũ cán bộ.
Hội nghị cũng chia sẻ những nội dung tâm đắc trong kinh nghiệm lãnh đạo, chỉ đạo, nhất là những cách làm mới sáng tạo, những mô hình hay, hiệu quả trong công tác tổ chức xây dựng Đảng, công tác kiểm tra giám sát, việc thực hiện cương lĩnh nghị quyết, chỉ thị của các cấp ủy Đảng, nhất là tạo bước đột phá trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng và nghị quyết số 18, 19 Trung ương 6 về tinh giản bộ máy biên chế.
Đặc biệt, hội nghị lần này tập trung dành thời gian cho ý kiến về mục tiêu, quan điểm, giải pháp để kiểm soát quyền lực và phòng chống chạy chức chạy quyền trong công tác tổ chức cán bộ. Hội nghị diễn ra trong vòng một ngày và bế mạc vào chiều nay 19 tháng 1.
Sáng nay ngày 19 tháng 1, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương đã có buổi làm việc với Đảng đoàn, Ban Thường vụ Trung ương Hội Luật gia Việt Nam.
sáng nay ngày mười chín tháng một chủ tịch nước trần đại quang trưởng ban chỉ đạo cải cách tư pháp trung ương đã có buổi làm việc với đảng đoàn ban thường vụ trung ương đã có buổi làm việc với đảng đoàn ban thường vụ trung ương
sáng nay ngày mười chín tháng một chủ tịch nước trần đại quang trưởng ban chỉ đạo cải cách tư pháp trung ương đã có buổi làm việc với đảng đoàn ban thường vụ trung ương đã có buổi làm việc với đảng đoàn ban thường vụ trung ương đã có buổi làm việc với đảng đoàn
sáng nay ngày mười chín tháng một chủ tịch nước trần đại quang trưởng ban chỉ đạo cải cách tư pháp trung ương đã có buổi làm việc với đảng đoàn ban thường vụ trung ương đã có buổi làm việc với đảng đoàn ban thường vụ trung ương đã có buổi làm việc với đảng đoàn ban thường vụ trung ương đã có buổi làm việc với đảng đoàn ban thường vụ trung ương đã có buổi làm việc với đảng đoàn ban thường vụ trung ương đã có buổi làm việc với đảng đoàn ban thường vụ trung ương đã có buổi làm việc với đảng đoàn ban thường vụ trung ương đã có buổi làm việc với đảng đoàn ban thường vụ trung ương đã có buổi làm việc với đảng đoàn ban th
Ra trong thực tiễn, góp phần thiết thực vào việc thực hiện chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Sáng ngày 19 tháng 1, Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Chính thức khởi công xây dựng cầu Đà Rằng thuộc dự án đầu tư xây dựng cầu Đà Rằng.
Cầu sông Chùa trên quốc lộ 1 cũ, mở rộng không gian đô thị về phía nam thành phố Tuy Hòa.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đến dự bấm nút khởi động dự án.
Dự án cầu vượt sông Đà Rằng có tổng chiều dài gần 1,6 km.
Trong đó phần cầu dài gần 1,2 km được thiết kế vĩnh cửu rộng 10,5 m, gồm hai làn xe cơ giới.
Giải phân cách và lề đi bộ được thiết kế theo tiêu chuẩn đường phố chính đồ thị.
Có quy mô mặt cắt ngang phù hợp với bề rộng cầu.
Công trình do Bộ Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư.
Có tổng mức đầu tư hơn 340 tỷ đồng từ nguồn vốn dư quốc lộ 1 và đường Hồ Chí Minh.
Cầu vượt sông Đà Rằng.
Nằm về phía thượng lưu sông Ba, cách cầu Đà Rằng cũ 2 m.
Công trình là niềm mơ ước từ lâu của người dân tỉnh Phú Yên.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên, qua gần 50 năm sử dụng.
Cầu Đà Răng cũ và cầu sông Chùa đã xuống cấp quá tải.
Hầu hết hệ dầm của cầu bị hư hỏng.
Năm 2013, hệ dầm chủ nhịp số 2, số 4 và số 7 của cầu Đà Rằng bị biến dạng.
Địa phương đã sửa chữa khắc phục tạm thời bằng giải pháp tăng cường liên kết ngang cầu dầm.
Sửa chữa khe co giãn, thảm lớp bê tông nhựa.
Việc đầu tư xây dựng cầu mới là hết sức bức thiết.
Niềm mong mỏi của nhân dân và chính quyền địa phương.
Dự án đầu tư xây dựng cầu Đà Rằng, cầu sông Chùa là một trong nhiều công trình lớn của tỉnh Phú Yên.
Trong chuỗi hoạt động xúc tiến đầu tư năm hai nghìn.
Thưa quý vị, tiếp tục chương trình làm việc của hội nghị thứ 26 Diễn đàn Nghị viện Châu Á Thái Bình Dương.
APPF 26, sáng nay ngày 19 tháng 1, phiên toàn thể đầu tiên về các vấn đề chính trị an ninh đã diễn ra.
Các đại biểu đã thảo luận về những chủ đề thúc đẩy ngoại giao nghị viện.
Vì hòa bình, an ninh và thịnh vượng trong khu vực và trên thế giới.
Và chủ đề đấu tranh phòng chống khủng bố, khủng bố quốc tế và tội phạm xuyên quốc gia.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chủ trì phiên họp. Phát biểu tại phiên thảo luận, đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cho biết.
APPF 26 diễn ra vào thời điểm thế giới đang chứng kiến những chuyển biến nhanh chóng.
Phức tạp, khó lường, có ảnh hưởng đến hòa bình, ổn định ở nhiều khu vực trên thế giới.
Đó là việc sử dụng và nguy cơ sử dụng các loại vũ khí hủy diệt đang có xu hướng gia tăng.
Các tranh chấp lãnh thổ biển đảo, tài nguyên.
Nguy cơ đối với tự do an ninh và an toàn hàng hải vẫn tiếp diễn.
Chủ nghĩa khủng bố, tội phạm xuyên quốc gia gia tăng hoạt động ở khu vực.
Bên cạnh đó là những thách thức về an ninh mạng, bất bình đẳng, di cư, dịch bệnh.
Những thiên tai khốc liệt chưa từng có.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự ổn định và phát triển của nhiều quốc gia thành viên.
Những vấn đề này đòi hỏi những giải pháp ở cấp độ quốc gia.
Ở cấp độ khu vực và quốc tế.
Để có những giải pháp phối hợp đa tầng nấc.
Trong đó có sự tham gia tích cực của chúng ta.
Những nghị sĩ quốc hội, người hoạch định chính sách.
Các nhà lập pháp của các quốc gia sau 25 năm hình thành và phát triển.
Đây là lúc để APPF tiếp tục phát huy hơn nữa vai trò.
Và tham gia đóng góp duy trì hòa bình, an ninh, ổn định, hợp tác và phát triển tại khu vực.
Thảo luận tại phiên họp, nhiều đại biểu cho rằng.
Trong giai đoạn này, các quốc gia cần hợp tác với nhau chặt.
có những bước điểm đúng
Có những bước đi.
Chắc chắn, cụ thể hơn, cần tiếp tục duy trì những nguyên tắc chung của Liên Hợp Quốc.
Bên cạnh đó, sau mỗi cuộc họp, các quốc gia trong APPF phải biến lời nói thành hành động.
Người dân ở mỗi nước đều kỳ vọng ở các nghị sĩ quốc hội.
Những người đại diện chân chính cho nhân dân.
Có những đóng góp thiết thực vào việc bảo đảm một môi trường hòa bình và ổn định.
Thuận lợi cho việc tập trung các nỗ lực để phát triển kinh tế xã hội.
Sự bình an của đất nước, góp phần thúc đẩy hợp tác quốc tế.
Tiếp tục các hoạt động tiếp xúc song phương tại APPF 26.
Sáng nay ngày 19 tháng 1, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp đoàn nghị sĩ Quốc hội Nhật Bản.
Do Thượng nghị sĩ Takuji Yanagimoto làm trưởng đoàn sang tham dự APPF 26.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vui mừng về quan hệ đối tác hợp tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Đang ở giai đoạn phát triển tốt nhất trong lịch sử.
Kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.
Năm 2018, nhân dịp kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Hai bên sẽ tổ chức nhiều hoạt động kỷ niệm trọng thể và có ý nghĩa.
Kim ngạch thương mại hai chiều 11 tháng đầu năm 2017 đạt 30,2 tỷ đô la Mỹ.
Nhật Bản hiện trở thành đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Thượng nghị sĩ Takuji Yanagimoto bày tỏ vinh dự và vui mừng sang tham dự APPF 26 tại Việt Nam.
Nhấn mạnh Quốc hội Nhật Bản mong muốn được hợp tác với Quốc hội Việt Nam.
Để hỗ trợ và thúc đẩy phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược sâu rộng.
Thông qua kênh ngoại giao nghị viện hai nước, góp phần tăng cường tin cậy chính trị.
Giao lưu nhân dân, mở rộng và nâng cao hiệu quả hợp tác trên các lĩnh vực.
Cùng nhau chia sẻ các vấn đề khu vực và quốc tế hai bên cùng quan tâm.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đoàn Quốc hội Lào.
Do ông Sẻng Nuôi Say Nha Lát, Phó Chủ tịch Quốc hội Lào.
Làm trưởng đoàn sang tham dự APPF 26 tại Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá năm 2017 là năm hết sức có ý nghĩa.
Đối với quan hệ Việt Nam Lào.
Quốc hội hai nước tổ chức rất thành công sự kiện kỷ niệm 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị.
Và hợp tác Việt Nam Lào và 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào.
Quốc hội Việt Nam và Quốc hội Lào đã góp phần quan trọng vào thành công chung.
Của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào.
Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Sẻng Nuôi.
Say Nha Lát vui mừng nhận thấy hai bên đã duy trì tốt cơ chế trao đổi thường niên.
Các đoàn lãnh đạo Quốc hội, các cơ quan của hai quốc hội kịp thời trao đổi các thông tin.
Củng cố sự tin cậy lẫn nhau, xây dựng mối quan hệ gắn bó, thân thiết giữa các đồng chí lãnh đạo.
Của hai quốc hội, giữa các đại biểu quốc hội hai nước.
Phó Chủ tịch Quốc hội Lào cảm ơn Quốc hội Việt Nam phối hợp chặt chẽ với chính phủ Việt Nam.
Và Quốc hội, Chính phủ Lào triển khai dự án nhà Quốc hội Lào theo đúng tiến độ đề ra.
Đảm bảo chất lượng, là công trình hiện đại, mang đậm văn hóa và bản sắc dân tộc.
Nhận được sự đồng thuận cao của nhân dân Lào, xứng đáng là biểu tượng của tình hữu nghị.
Và đoàn kết đặc biệt Việt Lào.
Trong phần tin tiếp theo, trong năm 2018 sẽ giải quyết tất cả các vấn đề liên quan đến BOT.
Hiệu quả từ việc tích tụ cho thuê đất giúp phát triển nông nghiệp.
Thưa quý vị, tại hội nghị trực tuyến tổng kết công tác năm 2017 và triển khai nhiệm vụ kế hoạch năm 2018.
Bộ Giao thông Vận tải, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã yêu cầu ngành giao thông sớm rà soát lại tổng mức đầu tư.
Các dự án BOT, ra soát lại giá, phí cũng như công khai minh bạch vị trí đặt trạm BOT nhằm sớm khắc phục các điểm nóng về BOT.
Tại hội nghị, Bộ Giao thông Vận tải cho biết năm 2017, các nhà đầu tư đã trình quyết toán 14 dự án, đạt 107% kế hoạch.
Các ban quản lý dự án đã kiểm tra 13 dự án BOT, Bộ Giao thông Vận tải đã thẩm tra và chấp thuận quyết toán 30 dự án.
Như vậy, tính đến nay, Bộ Giao thông Vận tải đã chấp thuận quyết toán cơ bản được 55 dự án BOT và BT.
Thông qua quyết toán sẽ xác định được chi phí đầu tư thực tế, hợp pháp của công trình.
Và cũng là một trong những cơ sở để xem xét điều chỉnh phương án tài chính.
Thời gian thu phí của dự án.
Ngoài ra đến nay, Bộ Giao thông Vận tải cũng đã xem xét chấp thuận giảm giá theo thẩm quyền.
Cho các phương tiện khu vực trạm thu giá tại 46 trên 51 dự án bot.
Theo đề xuất của Tổng cục Đường bộ, Bộ Giao thông Vận tải, đang đàm phán để xử lý 5 dự án còn lại.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đánh giá.
Việc tổ chức đầu tư xây dựng, quản lý khai thác hoạt động của các dự án BOT trong thời gian qua.
Còn nhiều bất cập gây bức xúc trong xã hội.
Có nhiều nơi trở thành điểm nóng, ảnh hưởng nghiêm trọng tới an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, ảnh hưởng đến phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Gây thiệt thòi cho người dân và cần sớm được khắc phục.

còn nhiều bất cập gây bức xúc trong xã hội